Nói đến du lịch tại vùng đất thép Củ Chi thuộc thành phố Hồ Chí Minh, lâu nay hầu như du khách chỉ biết đến những sản phẩm dịch vụ du lịch truyền thống như tham quan khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi hay khu truyền thống cách mạng Sài Gòn Gia Định mà thiếu đi những sản phẩm du lịch mới.
Chính sự đơn điệu này đã khiến cho du lịch tại đây chưa phát triển tương xứng với tiềm năng vốn có.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức đi khảo sát nhằm đánh giá lại những tiềm năng thế mạnh của huyện Củ Chi để có cơ sở đầu tư đẩy mạnh phát triển du lịch trong thời gian tới.
Qua thực tế khảo sát, tìm hiểu về điều kiện tự nhiên trù phú, truyền thống văn hóa, phong tục, tập quán đa dạng của người dân vùng đất Củ Chi, cho thấy nơi đây có rất nhiều thuận lợi để phát triển sản phẩm du lịch mới.
Lợi thế về diện tích đất tự nhiên chiếm gần 1/4 diện tích toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có hàng chục km đường thủy chưa được khai thác hiệu quả.
Ngoài ra, du lịch sinh thái kết hợp trải nghiệm, thực hành sản xuất nông nghiệp sạch cũng là thế mạnh thu hút du khách nếu có định hướng đầu tư, phát triển quy mô, bài bản.
Người dân thành phố cũng như du khách là cũng có cái nhu cầu trải nghiệm so với lại cái cuộc sống về đô thị hiện nay.
Thì cũng mong muốn là có tìm hiểu thêm, hiểu biết thêm những cái sản phẩm, những cái kỹ thuật về nuôi trồng nông nghiệp.
Và đồng thời là trong thời gian sắp tới thì chúng ta cũng cần thiết là hoàn thiện hơn để những cái sản phẩm mà gắn kết với lại loại hình nông nghiệp thì có thể là phục vụ một cách tốt nhất và đúng theo những cái yêu cầu, những cái tiêu chuẩn để chúng ta có thể phục vụ du khách.
Củ Chi vốn là những làng nghề truyền thống đã nổi danh từ lâu như làng nghề bánh tráng ở xã Phú Hòa Đông hay làng nghề đan lát ở xã Thái Mỹ.
Nhưng hiện chưa được quan tâm đầu tư đúng mức.
Trong đó, vấn đề khó nhất vẫn là chưa có sự gắn kết chặt chẽ với các đơn vị kinh doanh du lịch.
Chúng tôi sẽ có những kết nối cụ thể để các cái doanh nghiệp kinh doanh du lịch có những cái hỗ trợ và đưa khách đến với những cái sản phẩm du lịch mà bà con ở Củ Chi đang triển khai.
Ví dụ như là những cái ẩm thực, rồi vấn đề nông nghiệp.
Và vấn đề thứ hai nữa là.
Để cho bà con, để cho doanh nghiệp kinh doanh du lịch ở Củ Chi tự hoạt động thì phải nói rằng rất khó khăn.
Thì thành phố sẽ có những kết nối cụ thể để các doanh nghiệp làm du lịch kết nối và hỗ trợ đưa những tour khách đến với Củ Chi.
Và đặc biệt là có nhiều sản phẩm rất hấp dẫn, kể cả những sản phẩm về đường thủy.
Năm 2016, huyện Củ Chi thu hút khoảng 2 triệu lượt khách đến tham quan với doanh thu khoảng hơn 156 tỷ đồng.
Tuy nhiên, thực tế du khách hầu như chỉ đi và về trong ngày mà chưa thể lưu trú lâu hơn bởi sản phẩm, dịch vụ du lịch tại đây chưa đa dạng, phong phú.
Một điều có thể nhận thấy là từ khảo sát ban đầu cho đến thực tế triển khai, rõ ràng cần có kế hoạch và lộ trình đồng bộ.
Hy vọng rằng với sự quan tâm sát sao của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh, không lâu nữa, du lịch tại vùng đất thép Củ Chi sẽ có bước phát triển đột phá.